Ngày hôm qua, Công an phường 5 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Đối với 10 người tụ tập trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Vào ngày 22 tháng 7, tổ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 phường 5 thành phố Vĩnh Long phát hiện 5 người đang tụ tập uống cà phê.
Tiếp đó vào ngày 24 tháng 7, tổ tuần tra kiểm soát tiếp tục phát hiện 5 người đang tụ tập ăn nhậu.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính và mời những người này về trụ sở làm việc.
Qua đó, 10 người này đã thừa nhận hành vi tụ tập của mình là vi phạm quy định về việc thực hiện giãn cách xã hội.
Căn cứ Nghị định số 117 của Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Long đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 10 người với tổng số tiền 150 triệu đồng.